Hai đối tượng Lò Văn Phượng và Lò Văn Ngôn cùng chú tại huyện Mường Ảng của tỉnh Điện Biên.
Vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang.
Thu giữ hai bánh heroin, 4 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an thì hai đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên đi bán kiếm lời.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phượng và Ngôn là hai đối tượng đều đã có tiền án về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét nhà đối tượng Lò Văn Phượng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 78.
Gram heroin, 18,2 gam ma túy tổng hợp và 142,38 gam thuốc phiện.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo gồm.
Hứa Văn Trạp 11 năm tù về tội giết người, 2 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Đoàn Văn Huy 6 năm tù về tội giết người, 1 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Và Nguyễn Văn Phúc 3 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 3 tháng 5 năm 2020 tại phòng trọ của ông Võ Văn Hải.
Ở xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch, gồm có vợ, con cháu của ông Hải và anh Hà Văn Dư quê ở tỉnh Kiên Giang.
Do có mâu thuẫn với ông Hải từ trước nên Chạp đã rủ Huy và Phúc đem theo hung khí đi đánh ông Hải.
Khi đến nơi, Trạp đã ném bom xăng vào phòng trọ, hậu quả khiến ông Hải bị thương tích 9%.
Con trai ông Hải bị thương tích 11%, anh Dư bị thương tích 8%.
Do bị bỏng. Ngoài ra, hành vi ném bom xăng của Trạp còn gây hư hỏng một số tài sản.
Uống rượu say rồi sử dụng ma túy, Huỳnh Văn Thừa trú tại xã Tân Phú, huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang.
Đã điều khiển mô tô tông chết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đối với Huỳnh Văn Thừa về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 2 tháng 1 năm 2022, Thừa điều khiển xe mô tô không có giấy phép lái xe hạng A1.
Đến nhà người quen tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để uống rượu.
Sau khi uống xong, Thừa điều khiển xe đến gặp Toàn, cả hai đã sử dụng ma túy đá.
Sau đó đối tượng tiếp tục chạy xe về nhà.
Khi đến khu vực đường nông thôn thuộc ấp Phú Lợi, xã Tây Phú, huyện Thoại Sơn.
Do không làm chủ được tay lái, Thừa chạy lấn sang phần đường phía bên trái.
Tông vào xe mô tô do một người đàn ông điều khiển.
Khiến nạn nhân tử vong.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa triệt xóa 4 đường dây chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố.
Với lãi suất từ 300 đến 365% một năm.
Bốn đối tượng cầm đầu bốn đường dây khác nhau gồm Nguyễn Văn Quỳnh và Vũ Văn Hậu.
Cùng quê ở thành phố Hải Phòng, Lê Bá Hải và Nguyễn Tuấn Anh cùng quê ở tỉnh Thanh Hóa.
từ cuối năm hai nghìn hai mươi một
Các đối tượng đến Đà Nẵng và cầm đầu từng đường dây riêng lẻ cho vay nặng lãi.
Thủ đoạn là đăng thông tin quảng cáo cho vay trên các hội nhóm của mạng xã hội Facebook.
Hoặc đến các khu chợ để phát tờ rơi chào mời.
Người vay chỉ cần cung cấp thông tin địa chỉ của mình để các nhóm này cử người đi thẩm định.
Lãi suất mà các đối tượng cho vay từ 300% đến 365% một năm.
Phí dịch vụ từ 3% đến 5% số tiền vay.
Nếu như người vay không trả tiền đúng hạn thì các đối tượng liên tục gọi điện, nhắn tin.
Và đến tận nhà để chửi bới đe dọa khủng bố tinh thần.
Bước đầu thì bốn đối tượng khai nhận đang cho hơn 60 người vay với tổng số tiền khoảng 760 triệu đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đang điều tra vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Ngày 6 tháng 4, nhận được thông tin của người dân về việc phát hiện một thi thể không còn nguyên vẹn.
Phân hủy lâu ngày tại dãy vườn tại xóm Trại Thiếc.
Thôn Trường Xuân 2, công an xã Xuân Trường đã khẩn trương triển khai các biện pháp bảo vệ hiện trường, điều tra xác minh.
Đến tối cùng ngày, các điều tra viên công an tỉnh Lâm Đồng đã xác định được nghi vấn nạn nhân là Trần Thị Kim Trinh, 25 tuổi.
Và nghi can là chồng nạn nhân tên Đoàn Thanh Trí. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Từ Lâm Đồng đến Khánh Hòa gây án. Gây án xong lại quay trở lại Lâm Đồng rồi đi máy bay về quê ở Nghệ An.
Tất cả diễn ra chỉ trong chưa đầy 24 giờ, một kịch bản rất tinh vi nhằm trốn tránh cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, với quyết tâm cao, sự phối hợp đồng bộ, lực lượng công an Khánh Hòa đã điều tra làm rõ, bắt giữ được đối tượng rất chuyên nghiệp này.
Điều tra làm rõ nhiều vụ án mà đối tượng gây ra ở Lâm Đồng và Khánh Hòa.
Rạng sáng ngày 1 tháng 4, tại khu nhà làm việc của công ty Phú Tài, xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh xảy ra một vụ đục phá hai chiếc kết sắt.
Sau đó lấy đi hơn 63 triệu đồng và một chiếc máy ảnh.
Ngay lập tức lực lượng công an xác định được nghi can gây án là Nguyễn Văn Thăng, quê ở tỉnh Nghệ An.
Sau khi gây án, đối tượng đã trở lại Đà Lạt ngay trong buổi sáng sớm và sau đó đến sân bay Liên Khương đi máy bay về Nghệ An nhằm trốn tránh cơ quan công an.
Tại Bình Định, ngày 6 tháng 4, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an đã được điều động về hỗ trợ các địa phương có diện tích lúa bị ngã đổ nhiều.
Là Tuy Phước, Phù Cát và thị xã An Nhơn.
Trong ngày 6 tháng 4, cán bộ chiến sĩ công an phối hợp với bộ đội đã giúp người dân thu hoạch thêm hàng chục hecta lúa bị ngã đổ và ngâm trong nước.
Hoạt động này sẽ tiếp tục duy trì trong những ngày tới để giúp người dân nhanh chóng thu hoạch lúa, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai bất thường gây ra.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định, đến nay toàn tỉnh đã thu hoạch được khoảng 26.700.

Thông tin chúng tôi vừa nhận được, tại Nghệ An, Công an huyện Diễn Châu vừa phá chuyên án đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Bước đầu chứng minh số tiền giao dịch ban đầu là hơn 90 tỷ đồng. Cầm đầu đường dây này là một đối tượng nữ 50 tuổi. Đối tượng là Đào Thị Hương, trú tại.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An. Từ đầu năm 2002, Hương đã hình thành một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề. Đường dây này gồm 3 cấp đại lý, hoạt động có tổ chức và mang tính chuyên nghiệp.
Hàng ngày, các đại lý nhận tin nhắn đánh bạc của người chơi rồi tổng hợp chuyển thông tin qua tin nhắn điện thoại.
Và Zalo cho Hương. Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, Hương sẽ tính toán tiền thắng thua cho các đại lý.
Rồi thông báo qua tin nhắn điện thoại. Sau khi hoàn thành giao dịch, các đối tượng đã lập tức xóa tin nhắn.
Để tiêu hủy tài liệu chứng cứ. Số tiền thắng thua sẽ được thanh toán vào sáng ngày hôm sau.
Bằng hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng. Dạ, tôi nhận số lô số đề trong khoảng thời gian là từ 17 giờ đến 18 giờ hàng ngày. Tôi tổng hợp các số lô số đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn. Các cái đối tượng trong đường dây đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi. Các đối tượng là kết nối với nhau, thành lập một cái chuỗi hệ thống đại lý rất nhiều cấp, thống nhất nhau về phương thức thủ đoạn cũng như cách đối phó với quan chức năng. Thì các đối tượng sử dụng điện thoại thông minh, rồi các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, Viber để liên lạc đánh bạc và sử dụng hình thức thanh toán tiền đánh bạc thông qua tài khoản ngân hàng.
Tính đến thời điểm đường dây này bị triệt xóa, số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của các đối tượng.
Là hơn 90 tỷ đồng, với lượng tiền mỗi ngày từ 800 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Riêng trong ngày 3 tháng 4 năm 2022, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng để đánh bạc.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là nhiều đối tượng trong chuyên án là có tiền án tiền sự về đánh bạc.
Sử dụng nhiều biện pháp để đối phó quan chức năng.
Chúng ngụy trang bằng nhiều cách để có kinh nghiệm để qua mặt cơ quan chức năng.
Cái khó khăn thứ hai là một số đối tượng là xây dựng tường rào kiên cố, đóng kiên cửa.
Một số đối tượng thì hoạt động lưu động, một số đối tượng thì thực hiện phạm tội nhiều địa điểm, gây khó khăn trong quá trình mà xác minh.
Theo dõi di biến động của đối tượng. Cái khó khăn thứ ba là các đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại và thường xuyên thay đổi điện thoại.
Rồi tạo cái tài khoản giả trên các tài khoản Zalo, Facebook, Viber để liên lạc.
Rồi là để ngụy trang cái lai lịch bản thân để đối phó quan chức năng.
Cái khó khăn thứ tư là các đối tượng sau khi đánh bạc hàng ngày thì đều xóa các cái thông tin dữ liệu.
Rồi tiêu hủy các tài liệu liên quan.
Để triệt phá đường dây đánh bạc này, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã huy động 60 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt bắt và khám xét 11 đối tượng đều trú tại huyện Diễn Châu, trong đó có 4 đối tượng là nữ giới.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 15 điện thoại di động, 100 triệu đồng tiền mặt, 5 thẻ ngân hàng.
Và nhiều tài liệu khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc. Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Với thủ đoạn hứa hẹn xin việc, chuyển công tác hay chạy dự án, đối tượng Nguyễn Hùng Quân sinh năm 1963.
trú tại xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Lợi dụng việc hành nghề thầy cúng thầy bói, Nguyễn Hùng Quân đã đưa ra thông tin bản thân mình có nhiều mối quan hệ.
Và có thể tác động để xin chuyển công tác cho anh Phạm Trung Bảo đang làm việc tại thị xã Ba Đồn về gần nhà ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nguyễn Hùng Quân đưa ra mức giá tiền nhằm phục vụ cho việc này là 450 triệu đồng.
Tin là thật nên từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến ngày 11 tháng 10 năm 2020, anh Bảo đã đưa cho Quân số tiền trên.
Sau khi nhận tiền, Nguyễn Hùng Quân hứa hẹn trong thời gian 3 tháng sẽ có quyết định chuyển công tác.
Đến hẹn không thấy có quyết định, biết bị lừa nên nạn nhân đã tố cáo đến cơ quan công an.
Quân khai nhận vì mong muốn có tiền để phục vụ cho nhu cầu cá nhân nên đưa ra thông tin gian dối trên nhằm chiếm đoạt tài sản của anh Bảo.
Chưa dừng lại ở đó, Nguyễn Hùng Quân còn tự vẽ ra dự án xây dựng nghĩa trang công viên Vĩnh Hằng.
Đề nghị nhiều người góp vốn đầu tư để sau này phân lô bán nền chia lợi nhuận.
Với thủ đoạn này, Quân đã chiếm đoạt của nhiều người số tiền hơn 4,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đề nghị những ai là bị hại của đối tượng Nguyễn Hùng Quân.
Đến trực tiếp tại phòng cảnh sát hình sự gặp điều tra viên Nguyễn Trung Thành, số điện thoại 0977 700 102 để phối hợp giải quyết.
Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Thắm, 32 tuổi, trú tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua thủ đoạn lừa góp vốn để kinh doanh.
Tháng 12 năm 2021, Thắm dùng thủ đoạn gian.
Dối là có mối nhập hàng hóa buôn hoa quả với số lượng lớn có thể bán lãi trong ngày.
Vì có sự quen biết và tin tưởng Thắm nên chị Hương và chị Loan đã chuyển cho Thắm 695 triệu đồng để góp vốn nhập hàng bán.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền góp vốn thì Thắm không nhận hàng mà dùng nhiều thủ đoạn để chiếm đoạt số tiền trên.
Sau nhiều ngày những người này không nhận được hàng nên đòi tiền thì Thắm đã chuyển trả 162 triệu đồng.
Số tiền 533 triệu đồng còn lại đến nay.
Hắm vẫn chiếm đoạt.
Công an tỉnh Bắc Ninh đang điều tra mở rộng vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Thắm.
Đối với nhiều vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo của Thắm đối với nhiều bị hại khác cùng với phương thức thủ đoạn như trên.